Dù điều kiện thời tiết bất thuận đã gây ảnh hưởng đến khả năng ra hoa, đậu quả của vải thiều chính vụ.
Song sản lượng vải thiều năm 2020 của tỉnh Bắc Giang ước đạt cao hơn so với năm 2019 vào khoảng 10.000 tấn.
Với diện tích vải toàn tỉnh hơn 28 ha, vụ năm nay sản lượng vải ước đạt 160 tấn.
Tăng so với năm 2019 khoảng 10 tấn, trong đó vải sớm 6 ha, sản lượng ước đạt 45 tấn.
Vải thiều chính vụ diện tích hơn 22 ha, sản lượng ước đạt 115 tấn.
Trong số đó, vải sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP trên 14.000 ha, sản lượng ước đạt trên 80.000 tấn.
Vải sản xuất theo tiêu chuẩn Global Gap 80 ha. Hiện cơ quan chuyên môn đang chỉ đạo các địa phương tập trung chăm sóc.
Phòng trừ sâu bệnh để bảo đảm năng suất sản lượng và các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phục vụ nhu cầu xuất khẩu, nhất là các thị trường khó tính.